Bắt đầu từ tháng 10, sân bay Tân Sơn Nhất sẽ triển khai áp dụng hệ thống phương thức bay mới.
Sử dụng tính năng dẫn đường RNAV1 nhằm giúp nâng cao năng lực thông qua tại sân bay.
Lên 54 chuyến bay một giờ, tăng 10 chuyến so với hiện nay.
Theo Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, đây là một trong những giải pháp quan trọng.
Nhằm kịp thời giải quyết vấn đề tắc nghẽn hoạt động bay trên không cũng như dưới mặt đất.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Các đơn vị chuyên môn đã mất 2 năm nghiên cứu để thống nhất bản mô tả kỹ thuật.
Bay thử trong buồng lái mô phỏng.
Hiện mỗi ngày có hơn 700 lượt chuyến bay cất hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Năng lực thông qua đường cất hạ cánh được điều phối 44 chuyến bay một giờ.
Tức trung bình cứ 1 phút 20 giây lại có một máy bay cất hoặc hạ cánh.
Tuy nhiên do hạ tầng mặt đất tại sân bay quá tải và phương thức điều hành không lưu cũ.
Khiến nhiều máy bay bị chậm cất cánh hoặc phải bay vòng để chờ hạ cánh.